Theo quy định của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, các tàu cánh ngầm chạy tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu sẽ dừng hoạt động.
Sau 20 năm vận hành loại hình vận tải đường thủy này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy định, 4 chiếc tàu cao tốc cánh ngầm chạy tuyến Tp Hcm Vũng Tàu sẽ ngừng hoạt động.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vận tải tàu cánh ngầm đang xin gia hạn với lý do các phương tiện vẫn đảm bảo an toàn.
Trong khi chưa có tàu mới thay thế.
Hiện trên các tuyến đường thủy Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu vẫn còn loại cao tốc hai thân chở khách.
Tuy nhiên, tốc độ loại tàu này chậm hơn so với tàu cao tốc cánh ngầm.
Sau sự cố cháy tàu cánh ngầm vào đầu năm 2014, hoạt động tàu cánh ngầm giảm mạnh.
Số lượng tàu từ 14 chiếc nay chỉ còn 4 chiếc.
Cùng với việc tuyến đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây được nối liền.
Rút ngắn thời gian giữa thành phố Hồ Chí Minh đi Vũng Tàu chỉ còn 1 giờ 30 phút.
Giá vé xe chỉ bằng khoảng 40% so với vé tàu cao tốc.
Nên số lượng người đi tàu cánh ngầm ngày càng giảm.